Tái diễn như vậy. Những doanh nghiệp bỏ cọc đấu giá đã gây nên nhiều hệ lụy cho thị trường bất động sản. Nên chăng cấm vĩnh viễn những doanh nghiệp này tham gia đấu giá cho tất cả những gì liên quan đến đấu giá? Người dân, dư luận yêu cầu cơ quan chức
Năng điều tra một cách nghiêm túc vụ việc đấu giá đất tại Thủ Thiêm. Sau các vụ việc doanh nghiệp.
Trả giá cao bất thường rồi bỏ cọc, hủy hợp đồng mua đất, thậm chí có tình trạng xã hội đen đe dọa cá.
Nhân tổ chức có nhu cầu tham gia đấu giá, F phải xin rút hồ sơ, thông đồng giữa tổ chức tư vấn định.
Giá với người tham gia đấu giá để dìm giá. Cư dân mạng đề nghị cơ quan chức năng sớm sửa đổi bổ.
Sung quy định về đấu giá quyền sử dụng đất nhằm ngăn ngừa trục lợi, gây bất ổn xã hội. Bởi đấu giá.
Cao ngất ngưởng nhưng lại xin hủy kết quả, bỏ tiền cọc đến vài trăm tỷ thì cần phải xem xét lại động.
Cơ. Cần thay đổi quy định luật đấu thầu để phù hợp với tình hình mới và ngăn chặn tình trạng này. Phải.
Có biện pháp ngăn chặn kiểu này, chứ không đất đai tăng giá vô tội vạ. Để giải quyết tình trạng bỏ.
Cọc rất đơn giản là tăng tiền cọc lên 50%, xem có ai dám bỏ cọc không.
Cần sửa đổi luật, quy định tăng phần trăm tiền đặt cọc và rút ngắn thời gian phải thanh toán một.
Sẽ giảm được tình trạng làm lợi cho một bộ phận nhỏ. Mục tiêu của đấu giá là thu về cho.
Ngân sách chứ không phải khoản cọc ban đầu tại mức giá khởi điểm. Về lâu dài, nếu tình trạng này tiếp.
Diễn sẽ gây lãng phí nguồn lực chung của xã hội và ảnh hưởng tới kế hoạch ngân sách phát triển của.
Địa phương, nhất là trong giai đoạn các địa phương cần vốn đầu tư trong lúc này để đẩy mạnh khôi phục.
Kinh tế sau những tổn thất nặng nề về kinh tế xã hội do dịch COVID-19 gây ra. Cư dân mạng mong.
Rằng sớm hoàn thiện khung pháp lý nhằm ngăn chặn hệ lụy tạo giá ảo, thao túng thị trường bất động sản.
Bạn nghĩ sao về việc bỏ cọc sau đấu giá và câu chuyện tăng nóng của bất động sản? Hãy để lại.
Bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với mục đích tương tự như làn dừng khẩn cấp trên cao tốc, đường cứu nạn là đoạn đường.
Được thiết kế và thi công trên đường đèo dốc nhằm làm giảm tốc độ và đảm bảo cho những xe mất kiểm.
Soát dừng lại khi xuống dốc. Vâng ạ, xin được nhấn mạnh rằng đây là đoạn đường dành cho những phương.
Tiện mất kiểm soát hay xe gặp sự cố, tức là không còn đảm bảo an toàn. Thế nhưng thật trớ trêu lại.
Có những người dân mượn nơi đây để tổ chức dừng xe nghỉ ngơi, thậm chí là cắm trại liên hoan. Hành vi.
Này cần phải được cảnh báo và xử lý nghiêm khắc, nếu không hậu quả sẽ rất khó lường.
Đây là hình ảnh được chia sẻ nhiều trong những ngày nghỉ Tết vừa qua. Hàng loạt xe ô tô dừng đỗ.
Nghỉ ngơi, vui chơi và thậm chí cắm trại tại các cung đường lánh nạn trên đèo Hải Vân. Bình luận.
Về hình ảnh này, nhiều người nói vui, đây là những lái xe dũng cảm nhất thế giới. Bởi dám đánh đổi.
Cả tính mạng mình khi chọn đường lánh nạn để nghỉ ngơi, vui chơi. Góc độ người dân đánh giá.
Tôi thấy cái hành động đấy nó cực kỳ nguy hiểm. Bản chất cái đường lánh nạn là để cho dành cho.
Những phương tiện giao thông trong quá trình tham gia giao thông gặp tai nạn, ví dụ như mất.
Phanh ví dụ như là bị trượt dốc thì người ta sẽ đánh xe vào những cái vị trí đánh lẹn đấy. Nếu trường.
Mà các cái gia đình, các cái nhóm hội mà đi chơi mà dừng nghỉ ở những cái địa điểm đó, nếu chẳng may.
Có những cái xe đang giao thông mà gặp nạn, người ta lao vào lánh nạn thì để lại cái hậu quả cực kỳ nguy.
Điều đáng nói, những vụ việc nghỉ ngơi, dừng xe tại các cung đường lánh nạn đèo Hải Vân không.
Phải trường hợp cá biệt. Trên tuyến quốc lộ 6 đoạn qua tỉnh Hòa Bình hiện có 5 vị trí đường cứu nạn.
Thế nhưng, thời gian qua cũng xuất hiện nhiều trường hợp các nhóm du lịch phượt hay các nhóm du khách.
Dừng chân nghỉ ngơi, vui chơi tại đây. Còn cái bất cập ở chỗ cái điểm đường lánh nạn này thì là như.
Lúc nãy chúng ta vừa thấy là một số xe là dừng đỗ ở ngay trước cái đường lánh nạn, rất là nguy hiểm cho.
Cho những người mà dừng đỗ ở đấy, ví dụ như là học sinh sinh viên đi phượt, họ cũng dừng vào đấy nghỉ.
Ngơi, thậm chí còn rải cả những cái áo mưa hoặc là những cái tấm vải ra ngồi ăn uống ở chân trước.
Đường lánh nạn và những cái xe mà xe du lịch chở khách đi du lịch cũng dừng lại nghỉ ngơi ở đấy nên là rất.
Nguy hiểm, giả sử như có những cái đường, những cái trường hợp xe mà mất phanh, họ đi vào thì họ đi thẳng vào đường lánh nạn.
Thì là rất nguy hiểm cho những người ngồi đấy.
Mà họ không tránh những người ngồi đấy đi xuống.
Giả sử những xe khách thì như để xuống thì chắc chắn sẽ xảy ra những vụ tai nạn rất đáng tiếc xảy ra.
Đường lánh nạn được thiết kế dốc ngược và là đường cụt dành riêng cho những trường hợp xe gặp sự cố khi di chuyển qua khu vực đèo.
Cần dừng khẩn cấp sẽ lao vào đây.
Hình ảnh từ camera an ninh ghi lại khoảnh khắc chiếc xe ô tô chở 30 hành khách chạy theo hướng Điện Biên, Hà Nội.
Bất ngờ mất phanh, phải lao vào đường cứu nạn trên quốc lộ 6.
Vụ việc xảy ra vào lúc 2 giờ sáng ngày 25 tháng 7 năm 2020.
Tháng 1 năm 2021, tại km 114 + 600, đoạn qua xã Đồng Tân, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Chiếc xe ô tô khách chạy hướng Sơn La Hà Nội khi đổ đèo đã bị mất phanh.
Tài xế đã kịp điều khiển xe lao vào đường.
Cứu nạn. Tại hiện trường, chiếc xe đi vào trong đường cứu nạn khoảng 40 mét.
Cả người và phương tiện đều được an toàn.
Như vậy, điều gì sẽ xảy ra trong hai trường hợp này nếu lúc đó đường cứu nạn lại có các đoàn xe đang dừng đỗ, nghỉ ngơi? Đấy, hôm đấy là xe khách đổ đèo mất phanh, thế may có đường tránh nạn thì nó vào đấy thì nó an toàn. Có hôm thì có xe nó dừng đỗ đây nhưng mà ra cũng nhắc nhở là thôi không đỗ xe ở đây. Người
Ta muốn vào đấy nhưng mà vướng không vào được. Tôi nghĩ rằng cái việc này cũng phải các cơ quan chức năng, các đơn vị quản lý cũng phải có những cái chế tài rất là mạnh.
Để mình ngoài cái sức răn đe ra thì cũng phải khuyến cáo và giáo dục để làm sao các gia đình, các nhóm hội.
Là người ta phải có cái ý thức trong cái quá trình mà tham gia trong những cái cuộc đi chơi như vậy.
Và đảm bảo an toàn giao thông cho mọi người.
Tương tự như hành vi trải bạt nghỉ ngơi, vui chơi trên đường cao tốc, và giờ đây là đường cứu nạn.
Nhiều người đã thốt lên, không dám nghĩ tới hậu quả của những hành vi này.
Bản thân một nữa là nếu như các cháu bị nhiễm.
Thì các cháu lại là một nguồn lây.
Cho các cái thành viên các gia đình.
Các cái thành viên mà đặc biệt là rất nguy hiểm.
Cho những đối tượng người già, người bệnh nền.
Bởi vì trong cái gia đình.
Chúng ta thường sống hai ba thế hệ một lúc.
Thế rồi khi mà mở cửa trường học.
Các cháu đi học.
Thì cũng sẽ có cái lây nhiễm trong trường học.
Mà các bà mẹ cũng hiện nay cũng đang rất băn khoăn.
Về cái việc mà cho con em mình đi học.
Lấy ra trường học.
Thế thì ở đây thì chúng tôi thấy rằng là.
Cái vaccine tiêm cho trẻ em này.
Thì bây giờ chúng ta mới.
Đặt ra vấn đề là để tiêm cho cái đối tượng này.
thế còn cái đối tượng mười hai đến mười bảy tuổi
Chúng ta đã tiêm rồi.
Thế và đặc biệt là cái vaccine.
Tiêm cho trẻ em trên thế giới.
Khi mà người ta nghiên cứu tới sản xuất.
Người ta cũng phải tính tới cái việc mà.
Làm sao cho nó hiệu quả.
An toàn hiệu quả nhất.
Ví dụ như là tiêm trẻ em thì người ta cũng phải.
Tính toán rằng là trẻ em không phải là người lớn thu nhỏ.
Trẻ em không những bị những cái phản ứng.
Mà trước mắt.
Ví dụ như là những người lớn, ví dụ đau tại vết tiêm.
Rồi vấn đề có thể có những sốc phản vệ vân vân.
Nhưng mà trẻ em là một cái.
Không phải là người lớn thu nhỏ mà nó còn phát triển.
Thì cũng phải tính toán đến cái việc.
Mà đánh giá làm sao nó không ảnh hưởng.
Tới cái phát triển lâu dài.
Thế rồi vấn đề là.
Các cái nước thì hiện nay người ta đã.
Tiêm trên gần 40 nước.
Người ta đã tiêm vaccine.
Thế và cái vaccine Pfizer.
Mà chúng ta định nhập vào Việt Nam.
Thì các bạn cũng biết rằng là.
Đây là một cái vaccine mà thế giới đang cho rằng là.
An toàn nhất và tiêm vào rất nhiều.
Các cái quốc gia phát triển.
Và được các cái tổ chức.
Ví dụ như là CDC của Hoa Kỳ.
Thế rồi là dược phẩm châu Âu.
Đấy là những cái tổ chức mà có uy tín.
Người ta đã cấp phép rồi.
Và cái việc tiêm liều của trẻ em.
Người ta cũng đánh giá là cái liều nó nhỏ hơn 1/3 chẳng hạn.
Thì đấy là những cái mà cơ sở khoa học.
Kể cả về vấn đề khoa học.
Và vấn đề thực tiễn các nước đã tiêm rồi.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là.
Đấy là Việt Nam cũng.
Sẽ có những cái nhập cái vaccine mà.
Trên cơ sở cái khoa học và cái thực tiễn.
Đã có như vậy để tiêm cho các cháu.
Vâng ạ, phải nói rằng là việc tiêm chủng cho em.
Trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Thì được rất nhiều người quan tâm.
Bởi vì ở đây là một cái lứa tuổi nhỏ.
Và các bậc phụ huynh.
Lo lắng về cái an toàn.
Tiêm chủng sau tiêm.
Vậy thì ông có thể gửi tới các quý vị phụ huynh.
Những cái chia sẻ như thế nào?
Để có thể chuẩn bị những điều kiện tốt nhất.
Về thể chất cũng như là tinh thần.
Cho trẻ em trước khi tiêm.
Để có thể quá trình tiêm chủng diễn ra thuận lợi nhất?
Phía trên tôi đã nói rằng.
Các địa phương cần phải có một cái kế hoạch.
Trong đó là rất nhấn mạnh vào vấn đề tuyên truyền.
Thì ở đây tôi muốn nói rằng.
Tuyên truyền đó là những cái điều.
Mà cũng là cái khuyến cáo đối với phụ huynh.
Và các địa phương cũng phải làm để cho các bà mẹ hiểu.
Thứ nhất thì tôi cho rằng là các bà mẹ phải xác định tư tưởng.
Tư tưởng làm sao là tiêm chủng là cần thiết.
Chúng ta phải thấy rằng.
Rủi ro của cái việc.
Mà những phản ứng sau tiêm đấy.
Với cái việc rủi ro của việc.
Trẻ mắc covid 19.
Thì cái rủi ro.
Hậu quả cái việc trẻ mắc covid 19.
Là nó nặng nề hơn nhiều.
Nên là chúng ta thấy rằng là cần thiết phải tiêm cho các cháu.
Khi tiêm vaccine có thể là.
Các cháu không bị nhiễm nữa.
Hoặc là các cháu nhiễm nó không triệu chứng.
Hoặc là các cái triệu chứng nó nhẹ.
Các cháu không phải nhập viện.
Các cháu không bị tử vong.
Đấy là cái mà quan trọng nhất của cái vaccine hiện nay.
Thế thì ở đây chúng tôi muốn nói rằng là.
Vấn đề tuyên truyền những gì?
Và các ba mẹ cần nắm những cái gì.
Ví dụ như là chúng ta phải biết được.
Là lịch sử.
Bệnh tật của các cháu để mà khai báo cho y tế.
Trước khi đi tiêm.
Để cho các cháu biết là.
Đang trong thời gian là chống chỉ định.
Hay là các cháu được tiêm.
Ví dụ như các cháu đang có bệnh cấp tính.
Thì chúng ta phải trì hoãn cái việc tiêm để lần sau chúng ta tiêm chẳng hạn.
Thế rồi chúng ta phải cho trẻ ăn đủ chất.
Tôi cũng đã có chứng kiến những cái trường hợp mà.
Tiêm buổi sáng không cho các cháu đi ăn.
Và cuối cùng là các cháu bị mệt.
Sau khi tiêm.
Chứ không phải rằng là các cháu tiêm bị phản ứng.
Hoặc là không cho.
Xác định tinh thần tốt.
Một đứa nó bị.
Phản ứng hoặc là một đứa nó bị mệt mệt.
Đứa khác là coi như dây chuyền ngay.
Và dây chuyền ở đây tâm lý.
Chứ không phải là vấn đề dây chuyền về vaccine.
Nên là phải xác định rất là tư tưởng cho các cháu.
Rồi vấn đề cho các cháu ăn đủ chất.
Thế rồi dặn dò các cháu không được vận động mạnh.
Trước khi tiêm và sau khi.
Tiêm vài ngày đấy rồi theo dõi những triệu chứng gì.
Các cháu có thể không tự theo dõi được.
Thì mình phải biết phát hiện.
Ví dụ như cháu có những dấu hiệu khó thở.
Hay là cháu có những cái dấu hiệu như thế nào mà.
Cán bộ y tế người ta tuyên truyền cho.
Để mà biết được cái việc mà.
Liên hệ chặt chẽ.
Giữa gia đình.
Với nhà trường, với cơ quan y tế.
Để chúng ta tổ chức cái việc tiêm chủng.
Cho nó an toàn.
Và hiệu quả.
Và cái việc ở đây.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cố gắng.
Làm sao tiêm cho các cháu càng sớm càng tốt.
Và kể cả những cái cháu.
Mà không có hộ khẩu.
Ở đơn vị đó chúng ta cũng cần phải đi tiêm.
Chứ tránh cái hiện tượng rằng là.
Chúng ta những cháu từ 5 đến 11 tuổi.
Mà cháu lại không đi nhà trẻ.
Cháu không đến trường, cháu ở nhà chẳng hạn.
Thì chúng ta phải liên hệ với cơ sở y tế.
Để được tiêm chủng mà chúng ta các cháu cũng không có hộ khẩu.
Thế thì cần thiết phải tiêm.
Tiêm, ta tiêm, chúng ta đã tiêm tiêm đối tượng.
Và tôi muốn nói lại rằng là.
Cái việc mà tiêm là.
Nó rất là cần thiết.
Giữa cái rủi ro của cái việc cháu không tiêm.
Với cái rủi ro của mắc bệnh covid 19.
Thì cái rủi ro của cái việc mắc bệnh nó lớn hơn rất nhiều.
Thế và hiện nay chúng ta đã có vaccine từ.
Tiêm cho trẻ từ 7 đến 12 tuổi.
Vaccine tới là 5 đến 11 tuổi.
Và thế giới người ta đang chuẩn bị.
Có vaccine tiêm cho trẻ từ 3 đến 5 tuổi nữa.
Nên là tôi khuyến cáo rằng các mẹ.
Cần hiểu biết và.
Cần thiết tổ chức cho các cháu đi tiêm được hiệu quả an toàn.
Có một thực tế là sau dịp Tết Nguyên đán.
Cũng như là những lễ hội đầu xuân.
Thì là cái sự gia tăng của các ca bệnh.
Đã cho thấy là nó đang tăng cao.
Và mặc dù chúng ta đã tổ chức tiêm chủng.
Cho trẻ em từ 12 tuổi trở lên.
Để các em yên tâm đến trường.
Tuy nhiên nếu mà sau khi tiêm chủng.
Chúng ta không thực hiện những cái quy định.
Những khuyến cáo của Bộ Y tế liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Thì rõ ràng nguy cơ lây nhiễm là vẫn còn.
Đúng không ạ? Vậy ông có chia sẻ thêm gì?
Về vấn đề này?
Cái trước tiên thì tôi muốn nói rằng.
Là cái việc mà cho trẻ đến trường.
Học trực tiếp là cần thiết.
Bởi vì giữa cái rủi ro của cái trẻ không đến trường.
Bị mắc các bệnh không truyền nhiễm rồi.
Rồi bị trầm cảm, rồi bị.
Không phải chỉ có thiếu hụt kiến thức đâu.
Mà là các bệnh về rối loạn.
Về thể chất và tinh thần.
Nên cái việc đến trường là vô cùng cần thiết.
Thế và hiện nay chúng ta đang thực hiện cái việc mà.
Gọi là thích ứng an toàn.
Kiểm soát dịch có hiệu quả.
Chúng ta chấp nhận là có Covid 19 trong cộng đồng.
Nghĩa là chúng ta cũng chấp nhận.
Cái việc mà có Covid ở trong trường học.
Nhưng mà chắc chắn rằng là cái việc.
Các cháu phải trên một cái cơ sở.
Là các cháu thường nhiễm covid 19 nó không nặng.
Hoặc là các cháu tiêm vaccine rồi.
Thì cái việc lây nhiễm nó cũng ít đi hơn trước.
Và hiện nay nếu như.
Mà chúng ta để ở nhà.
Cũng cái khả năng.
Các cháu bị nhiễm cũng rất là cao.
Và vừa rồi đúng là các cháu bị nhiễm rất là cao.
Mà nhà trường nếu chúng ta tổ chức tốt.
Cái việc phòng bệnh thì.
Cái việc nhà trường chưa chắc đã cao bằng ở nhà.
Và cái việc thứ hai là chúng ta cũng có.
Những cái quan điểm mới.
Nghĩa là hiện nay là cái việc chúng ta làm sao.
Phải xác định thế nào là F0.
Thế nào là F1 cho nó đúng.
Tránh hiện tượng là khi mà một lớp.
Mà lại có một cái trường hợp F0.
Mà để chúng ta lại bắt cả trường nghỉ học.
Đấy là cái chuyện không nên. Chúng ta chỉ yêu cầu.
Cái trường hợp F0 F1 cách ly như thế nào.
Và cho các cái lớp đó nghỉ học như thế nào.
Cho nó hợp lý mà thôi.
Và cũng cái việc mà tôi cũng khuyến cáo rằng là.
Chúng ta khi mà.
Cho các cháu đi học.
Thì không nên là cho.
Các lớp tiếp xúc với nhau.
Để khi dịch có xảy ra thì chúng ta chỉ phải xử lý một lớp.
Đấy là cái mà rất quan trọng.
Và cũng không cần phải chờ đợi khi mà.
Cái trường hợp F0 nó khỏi hẳn ấy.
Thì mà chúng ta mới cho các cái trường hợp F1.
Một mà nó hết thời gian cách ly đi học.
Chúng ta phải làm sao là để xác định.
Đúng những cái trường hợp nào mà cần.
Phải là cách ly.
Những trường hợp nào cần phải ở nhà.
Để điều trị vân vân.
Để làm sao cái việc học tập của các cháu.
Không bị gián đoạn.
Đấy là cái mà rất là cần thiết.
Và Bộ Giáo dục và Bộ Y tế đã có hướng dẫn rất kỹ vấn đề này.
Phải nói rằng là bên cạnh.
Việc tiêm chủng thì 5K chính là một nguyên tắc.
Vàng trong công tác phòng chống dịch.
Một lần nữa thì cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Đã đến với chương trình ngày hôm nay.
Và có những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi.